Về tình hình dịch bệnh COVID-19, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Ninh vừa có thông báo khẩn số 93.
Tìm người liên quan đến ca bệnh COVID-19 mới tại huyện Quế Võ.
Cụ thể, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Ninh đề nghị những người đến các địa điểm sau đây.
Điểm tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tại nhà văn hóa thôn Vệ Xá, xã Đức Long, huyện Quế Võ.
Từ 9 h đến 11 h ngày 21 tháng 10 năm hai nghìn hai mươi.
Quán mì cay Yumi 7 cấp độ Hàn Quốc, địa chỉ ngã tư gần trường mầm non Hữu Bằng, xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ.
Từ mười chín h đến mười chín h 30 phút ngày 20 tháng 10 năm hai nghìn hai mươi.
Ai đã đến những địa điểm này hãy tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất để được tư vấn, hướng dẫn.